vừa ra tù cách đây chưa lâu nay đối tượng lại tiếp tục phạm tội

Công tác điều tra. Được biết, đối tượng Nguyễn Tiến Nam từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích, vừa ra tù cách đây chưa lâu, nay đối tượng lại tiếp tục phạm tội. Công an huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre cho biết đã bắt được 7 đối tượng còn lại có liên quan đến hai vụ cướp tài sản xảy ra tại xã Thuận Điền và Long Mỹ, huyện Giồng Trôm vào rạng sáng ngày 16 tháng 3. Các đối tượng bị bắt gồm Ngô Chí Khanh, Huỳnh Thanh Thúy, Lê Đạt Thành, Nguyễn Hoàng Phong, Trần Đặng Hoàng Hải, Trần Văn Phước và Huỳnh Thanh Ngân, tất cả cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, vào rạng sáng ngày 16 tháng 3 năm 2022, các đối tượng này cùng với Phùng Thái Quý và Nguyễn Hoàng Phú từ thành phố Hồ Chí Minh đến địa bàn xã Thuận Điền và Long Mỹ dùng dao cướp tiền mặt, một điện thoại di động và một xe mô tô của một người phụ nữ và cặp vợ chồng.
Sau chưa đầy một ngày khẩn trương điều tra, tất cả các đối tượng gây án đã bị bắt giữ cùng tang vật.
Ngày 17 tháng 3, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã chuyển cáo trạng sang Tòa Nhân dân cung cấp truy tố Lê Nguyễn Thúy Vi.
Sinh năm 1993, ngụ tỉnh Tiền Giang và Huỳnh Quốc Đạt, sinh năm 1992, ngụ thành phố Hồ Chí Minh về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cùng về tội danh trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố bị can và ra lệnh truy nã đối với Lê Thanh Quân, khi nào bắt được sẽ xử lý sau.
Ngày 16 tháng 1 năm 2021, Quân yêu cầu Vi nhận một số hóa chất, quần áo đã đặt sẵn ở chợ Kim Biên, rồi cùng với Đạt thuê xe ô tô đi Hà Tiên, Kiên Giang để gửi sang Campuchia.
Và nhận ma túy mang về tp hcm.
Tối cùng ngày, Vi thuê ô tô từ tp hcm đi Hà Tiên, Vi và Đạt đi đến An Giang, Quân điện thoại nói không đi Hà Tiên nữa mà đến phả Tân Châu Hồng Ngự.
Sau khi qua bờ Hồng Ngự, Vi gửi hàng và nhận ma túy về thành phố Hồ Chí Minh. Vi cùng Đạt đưa ma túy quay về đến thị trấn Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp thì bị lực lượng công an và biên phòng phối hợp bắt quả tang.
Vi thừa nhận hàng hóa bên trong các bao, thùng cát tông và túi ni lông là chất ma túy với tổng khối lượng.

Thời gian gần đây, tình trạng thanh niên tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại các quán karaoke trên địa bàn tỉnh Bình Định diễn biến khá phức tạp.
Qua nhiều vụ việc đã bị lực lượng công an phát hiện và xử lý cho thấy địa điểm sử dụng ma túy để bay lắc đã thay đổi từ nhà riêng, gia đình chuyển sang các cơ sở giải trí.
Đầu tháng 3 vừa qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công.
An tỉnh Bình Định phối hợp với công an huyện Tuy Phước tiến hành kiểm tra quán karaoke tại huyện Tuy Phước, phát hiện 12 thanh niên, trong đó có hai nữ đang sử dụng trái phép chất ma túy trong phòng hát.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 1 gram ma túy đá cùng với nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Những vụ việc thanh niên tụ tập tại quán karaoke để sử dụng ma túy bị phát hiện như thế này còn xuất hiện khá nhiều ở vùng thôn quê.
Trong thời gian vừa qua thì các đối tượng.
Sử dụng trái phép chất ma túy, lợi dụng một số cơ sở kinh doanh có điều kiện, nhất là karaoke để tiến hành sử dụng trái phép chất ma túy thì diễn ra khá phổ biến.
Trong đấy thì chúng tôi trong năm vừa qua chúng tôi phát hiện rất là nhiều vụ là đối tượng là tụ tập đông người.
Nếu như trước đây, người sử dụng ma túy thường lén lút đến nơi vắng người, xa khu dân cư để trốn tránh cơ quan chức năng, thì nay đã khác.
Chúng thường chọn quán karaoke để làm nơi tụ tập bay lắc.
Nhóm thanh niên này gồm 9 nữ, 26 nam bị phát hiện bắt quả tang khi đang sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke vào đầu năm 2022.
Qua test nhanh, có đến 28 người dương tính với ma túy.
Cô gái trẻ này thừa nhận đã quen với việc rủ nhau góp tiền mua ma túy mang vào phòng karaoke để sử dụng và xem đó là một trào lưu mới.
Hôm đó bạn tôi rủ tôi qua 367 chơi.
Xong rồi mọi người trong phòng.
Nói tôi là mua, bỏ tiền túi đi mua trước, xong rồi có gì trả lại sau.
Tôi lấy tiền của tôi xuống ở trước quán, gặp người bán đó, xong rồi tôi mang lên phòng, xong rồi bỏ ra dĩa đó.
Mọi người tự lại lấy cho bao nhiêu kẹo thì lại lấy.
Là tôi cũng sẽ có áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ để là kiểm tra, xử lý.
Triệt để, kể cả xử lý hình sự.
Theo quy định của pháp luật thì các chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện, trong đó có karaoke mà thiếu trách nhiệm để đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Ở trong cơ sở do mình quản lý thì có thể bị xử phạt hành chính đến 10 triệu đồng.
Và nếu có hành vi chứa chấp cái việc sử dụng trái phép chất ma túy thì có thể bị phạt tù đến 15 năm.
theo thống kê trong năm hai nghìn hai mươi một
Và 2 tháng đầu năm 2022, cơ quan chức năng tỉnh Bình Định đã phát hiện hơn 110 vụ với gần 300 đối tượng phạm tội về ma túy.
Điều đáng nói, bên cạnh số đối tượng mua bán tàng trữ ma túy thì số đối tượng bị bắt về hành vi chứa chấp và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy có chiều hướng gia tăng.
Đa phần là chủ hoặc nhân viên quản lý, nhân viên phục vụ ở quán karaoke.
Dù lực lượng chức năng xử lý kiên quyết, song vì hám lợi, nhiều chủ dịch vụ vẫn nhắm mắt làm ngơ.
Tiếp tay cho hành vi sử dụng ma túy.
Do vậy, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của ngành chức năng, gia đình và cộng đồng cần nâng cao trách nhiệm trong việc phòng ngừa tệ nạn này.
Nhất là tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho thanh thiếu niên, không để từ những cuộc vui ở quán karaoke mà dẫn đến con đường nghiện ngập, đánh mất tương lai.
Thưa quý vị, trong những ngày qua.
sang giàu là một trong những nội dung đặc biệt của quán karaoke
Một trong những mặt hàng được người dân quan tâm nhiều nhất về giá.
Bởi xăng dầu tăng giá đã tác động tới mọi mặt đời sống và giá cả hàng hóa.
Chính vì vậy, trong phiên chất vấn của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Nhiều câu hỏi liên quan tới vấn đề tính phí thuế, xăng dầu đã được gửi tới các thành viên của chính phủ.
Sáng ngày 16 tháng 3, trong phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Công Thương và Bộ Tài chính.
Nhiều đại biểu đã đặt câu hỏi về việc liệu trong thời gian tới giá xăng dầu có giảm giá được hay không.
Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên cho rằng.
Việc giảm giá xăng dầu hay không phụ thuộc vào thị trường thế giới.
Nhưng với biên độ giá xăng dầu tăng cao thì cố gắng điều hành biên độ tăng trong nước.
Ở mức có thể chấp nhận được với công cụ là quỹ bình ổn, thuế, phí, các chính sách an sinh.
Một số đại biểu cũng cho rằng cơ cấu tính giá xăng dầu hiện nay có nhiều yếu tố phức tạp.
Có nhiều loại thuế mà cử tri cho rằng chưa hợp lý.
Trả lời về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Tài chính cho biết.
Theo tính toán, khi giá xăng RON 92 thế giới ở mức 130 đô la Mỹ một thùng.
Thì các khoản thuế phí được tính trên giá xăng gồm thuế nhập khẩu chiếm 8%.
Thuế VAT 10%, chi phí định mức chiếm 6%, lợi nhuận định mức là 300 đồng.
Trích quỹ bình ổn 300 đồng, thuế bảo vệ môi trường 4.000 đồng.
Thuế giá trị gia tăng là 2.805 đồng.
Như vậy với giá dầu thô 130 đô la Mỹ thì giá cơ sở là 30.800 đồng một lít.
Tỷ lệ thuế trên giá xăng dầu là ba.
Vâng, rõ ràng là vấn đề áp dụng chính sách nào để quản lý giá xăng dầu luôn là một vấn đề nóng.
Và trong tiểu mục vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Chúng tôi có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Chuyên gia kinh tế để cùng bàn luận sâu hơn về những vấn đề liên quan tới việc tính thuế phí xăng dầu hiện nay.
Xin chào ông ạ.
Vâng, xin chào.
Thưa ông, hiện nay thì có khá nhiều mặt hàng được áp cái mức thuế tiêu thụ đặc biệt.
Thế vậy cái mức thuế tiêu thụ đặc biệt là gì và mục đích của việc áp dụng thuế này để làm gì ạ?
Trước hết, chúng ta biết rằng thuế tiêu thụ đặc biệt là một loại thuế đánh vào những hàng hóa đặc biệt.
Nó có thể là hàng hóa xa xỉ hoặc hàng hóa mà nhà nước không khuyến khích tiêu dùng.
Và chúng ta biết rằng là cái thuế này thì mục đích của nó thì gồm có ba mục đích.
Thứ nhất là điều tiết cái việc sản xuất và tiêu dùng những cái mặt hàng mà nó có thể gây phương hại đến.
Khỏe hoặc là đời sống xã hội và nhà nước không khuyến khích tiêu dùng.
Cái điều thứ hai đó là cái thuế này nó có thể điều tiết cái thu nhập của các cái tầng lớp dân cư.
Những cái người nào mà có nhiều thu nhập sử dụng những cái hàng hóa đặc biệt.
Thì có thể phải chịu một cái mức thuế tiêu thụ đặc biệt này.
Và cái thứ ba là nó góp phần điều chỉnh cái nguồn thu cho ngân sách nhà nước.
Để mà từ đó đảm bảo cái tính công bằng trong xã hội.
Về mặt nguyên tắc thì chúng ta biết rằng là.
Đây là một loại thuế gián thu.
Các doanh nghiệp nộp thuế thông qua cái việc là mình bán hàng ra thì phải tính thuế.
Hoặc là khi mà doanh nghiệp sản xuất đưa ra thị trường thì phải tính cái thuế tiêu thụ đặc biệt này.
Nhưng cái người chịu thuế là cái người tiêu dùng cuối cùng của cái sản phẩm hàng hóa đó.
Còn doanh nghiệp chỉ là người nộp thay cho cái người mà tiêu dùng thôi.
Trong phiên chất vấn của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào ngày 16 tháng 3 vừa qua.
Thì một số đại biểu Quốc hội đã gửi câu hỏi.
Tới người đứng đầu ngành tài chính là vì sao xăng dầu là mặt hàng hóa thiết yếu nhưng lại áp thuế tiêu thụ đặc biệt.
Ông có đánh giá như thế nào?
Trước hết chúng ta biết rằng là như đã nói, xăng dầu là một cái tài nguyên thiên nhiên không thể tái tạo.
Và đồng thời nó lại gây ra cái xả thải ra môi trường.
Và vì thế cho nên chính phủ các cái quốc gia trên thế giới thì đều hạn chế sử dụng một cách bừa bãi cái xăng dầu.
Và khuyến khích sử dụng tiết kiệm.
Nhưng ở đây tôi cũng lưu ý rằng.
Ở Việt Nam chỉ đánh thuế với xăng chứ không đánh thuế với dầu.
Dầu là không đánh thuế hoàn toàn.
Hiện nay trên thế giới thì xăng dầu có bị áp cái mức thuế tiêu thụ đặc biệt hay không?
Và theo ông thì cái việc mà chúng ta vẫn cứ tiếp tục áp cái mức thuế tiêu thụ đặc biệt đối với xăng dầu hiện nay thì.
Liệu có khiến cho giá xăng càng bị đẩy lên cao và tác động tiêu cực đến đời sống kinh tế mọi mặt xã hội không ạ?
Trước hết chúng ta biết rằng là hầu hết các quốc gia trên thế giới.
Thì đều áp các cái loại thuế tương tự như.
Các loại thuế ở Việt Nam.
Và đặc biệt là đối với thuế xăng dầu.
Thì hầu hết các cái quốc gia đều áp cái thuế tiêu thụ đặc biệt này.
Tuy nhiên cái mức thuế tiêu thụ đặc biệt này nó cao hơn cái mức thuế tiêu thụ đặc biệt ở Việt Nam nhiều.
Thường là từ 20 đến 40%.
Ngay Thái Lan ở cạnh chúng ta đây thì họ cũng áp một cái mức thuế tiêu thụ đặc biệt tương đối cao, phải không ạ?
Và họ không chỉ là áp thuế đối với xăng.
Mà còn áp thuế.
Đối với cả các cái loại dầu trong cái nền kinh tế.
Và các cái doanh nghiệp sản xuất kinh doanh của họ.
Thông thường cũng sử dụng dầu như các doanh nghiệp của chúng ta ấy.
Thì vẫn phải chịu cái thuế tiêu thụ đặc biệt này.
Cũng tại phiên chất vấn của Ủy ban Thường vụ Quốc hội thì.
Nhiều đại biểu đã cho rằng là hiện nay cơ cấu tính giá xăng dầu của chúng ta.
Phức tạp, có nhiều loại thuế chưa hợp lý.
Vậy dưới góc độ của một chuyên gia kinh tế thì quan điểm của ông như thế nào?
Trước hết chúng tôi khẳng định lại một lần nữa là.
Cách tính giá xăng dầu của chúng ta trong nhiều năm trở lại đây.
Trong khoảng độ 5 năm trở lại đây.
Thì nó đã tương đồng với cái cách tính thuế xăng dầu.
Của các cái quốc gia trên thế giới.
Và nó thông thường cũng bao gồm có bốn loại thuế.
Đó là thuế nhập khẩu, thuế tiêu thụ đặc biệt.
Thuế VAT và thuế bảo vệ môi trường.
Cái cách tính thì nó cũng tương tự như Việt Nam chúng ta.
Khi mà bắt đầu nhập khẩu về đến tính đến biên giới.
Thì bắt đầu họ tính đánh cái thuế nhập khẩu.
Sau đó thì họ đánh cái thuế mà tiêu thụ đặc biệt.
Thì nó bao gồm cả cái phí nhập thuế giá hàng hóa và cái thuế nhập khẩu.
Sau đó thì tính cái thuế VAT.
Trên các cái giá trị mà đã đánh thuế tiêu thụ đặc biệt.
Và cuối cùng là người ta tính cái thuế bảo vệ môi trường.
Và như vậy thì cái cách tính thuế của chúng ta hiện nay.
Nó tương đối tương đồng với cái cách tính thuế của theo thông lệ của các cái quốc gia trên thế giới.
Và chúng tôi cho rằng là nó hoàn toàn rất là rõ ràng.
Chứ cũng không có cái gì mà bảo là nó phức tạp hay là nó khó hiểu.
Của cái việc đánh cái thuế xăng dầu cả.
Tuy nhiên ở đây chúng tôi cũng nói lại một điều là.
Đối với cái xăng ấy, thì chúng ta đánh cái thuế tiêu thụ đặc biệt.
Nhưng dầu thì Việt Nam chúng ta không đánh.
Và cái mức thuế của chúng ta.
Đánh đối với xăng thì nó cũng rất thấp.
Thấp nhất trong cái biểu thuế mà tiêu thụ đặc biệt.
Đó là chỉ 10% thôi.
Còn nếu như các cái mặt hàng mà đánh thuế cao ấy.
Thì ví dụ như thuốc lá là đánh đến 70%.
Hay là ví dụ như là những cái hàng mà chúng ta không khuyến khích sử dụng.
Thì chúng ta đánh đến 65.
Thì cái này là ví dụ như là bia rượu, nước, rồi là ô tô chẳng hạn.
Thì chúng ta có thể đánh thuế tương đối cao.
Như ông vừa phân tích rất cụ thể thì rõ ràng là giá xăng đang phải chịu rất nhiều các loại thuế phí.
Vậy đâu sẽ là lời giải để chúng ta khắc phục những bất cập trong việc tính thuế phí?
Cũng như là quản lý được giá xăng một cách hợp lý nhất?
Trước hết khi mà nói đến cái quản lý giá xăng ấy.
Thì chúng tôi cho rằng đây nó bao gồm có mấy cái mà chúng ta cần phải quan tâm.
Thứ nhất là nếu nói về thuế thì chúng ta chỉ có bốn loại thuế thôi.
Và chúng ta không có cái loại phí nào đánh vào dầu và xăng cả.
Đấy là phải khẳng định.
Thế còn những cái cách mà chúng ta thấy rằng một số người có tính đến.
Ví dụ như là cái thuế định mức chẳng hạn, hay là cái quỹ bình ổn chẳng hạn.
Thì rõ ràng ở đây là khi mà chúng ta còn coi xăng dầu là mặt hàng thiết yếu.
Nhà nước còn khống chế cái giá đầu vào và giá đầu ra.
Thì rõ ràng là các cái doanh nghiệp kinh doanh phải được có một cái định mức.
Để mà họ có cái lợi nhuận nhất định trong cái quá trình họ kinh doanh.
Và cái điều thứ hai là để mà giảm sốc trong những cái điều kiện đặc biệt.
Nhà nước có thể điều chỉnh được cái giá xăng dầu đáp ứng cái nhu cầu của cái nền kinh tế.
Cũng như có thể giảm sốc cái giá thì chính phủ có thể dùng cái quỹ bình ổn.
Để mà tác động đến cái giá cả của xăng dầu trên thị trường một cách tốt nhất.
Và vì thế cho nên khi mà chúng ta tính ra thì chúng ta có thể tính thấy rằng là nó.
Tại sao nó lại có chỗ này có cái lợi nhuận định mức, chỗ kia có lợi nhuận định mức?
Thế rồi có cái quỹ bình ổn.
Và mọi người cứ tính rằng đó là cái phí để mà tính vào nhà nước.
Là cái tính thuế phí của nhà nước.
Nhưng ở đây chúng tôi cũng nói rằng là những cái thuế phí đó là cần thiết để cho các doanh nghiệp.
Cũng như là để mà có thể điều chỉnh hợp lý cái giá xăng dầu.
Còn nó không phải là cái mà chính phủ thuê về, thu về.
Và vì thế cho nên chúng ta cũng nói là.
Nhà nước chỉ thu đúng bốn loại thuế thôi. Phải không ạ?
Và ở đây thì chúng tôi cũng nói rằng là để mà điều chỉnh.
Thì chúng ta có thể nói rằng là phải cải tiến cái cơ chế quản lý.
Đó là làm sao cái quá trình quản lý giữa các cái chủ thể kinh doanh xăng dầu ở cái cấp 1, cấp 2.
Nó phải ăn khớp với nhau.
Rồi chúng ta phải có cái lượng dự trữ đủ lớn.
Để từ đó có thể đảm bảo cái nhu cầu tiêu dùng xăng dầu khi mà nó đột xuất nó tăng lên.
Và đáp ứng được cái mức giá nó phù hợp.
Thế còn lại thì rõ ràng là cái cách tính toán thì chúng ta cũng phải tính.
Dần dần khi chúng ta mở cửa ra.
Chúng ta phải tiếp cận với cái nền kinh tế thế giới.
Cái thời gian điều chỉnh nó rút ngắn xuống.
Và thậm chí sau này là nhà nước sẽ mở cửa.
Không còn coi nó là cái mặt hàng thiết yếu nữa.
Mà nhà nước phải nắm giữ điều chỉnh giá.
Thì lúc đó chúng ta sẽ có cái cách điều phối khác.
Cái quỹ bình ổn chúng ta sẽ bỏ đi.
Và các cái lợi nhuận định mức của doanh nghiệp cũng không còn nữa.
Thì lúc đó nó sẽ đơn giản đi rất nhiều.
Và như vậy là chúng ta sẽ có một cái nền kinh tế đi theo thị trường.
Nhưng lúc đó chúng ta lại phải có những cái kho lưu trữ đủ lớn.
Để nhà nước có thể tác động vào cái thị trường xăng dầu.
Như ở các nước phát triển hiện nay.
Để khán giả của ANTV có thể hiểu rõ hơn là.
Vì sao xăng dầu là mặt hàng thiết yếu nhưng lại áp thuế tiêu thụ đặc biệt.
Chương trình tiếp tục với những chính sách đáng chú ý khác.
Trước hành vi đầu cơ, găm hàng, giao bán thuốc điều trị covid mười chín.
Tràn lan trên mạng xã hội. Bộ Y tế đã có công điện.
Gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tiếp tục thanh tra, kiểm tra, tăng cường quản lý về thuốc điều trị covid mười chín.
Bên cạnh việc tăng cường tuyên truyền, tập huấn.
Quy định pháp luật và hướng dẫn về việc mua bán sử dụng thuốc điều trị covid mười chín.
Sở Y tế các địa phương phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tiến hành lấy mẫu kiểm nghiệm để kiểm tra chất lượng thuốc.
Triệt để ngăn chặn hành vi buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Trong sản xuất kinh doanh thuốc điều trị covid mười chín.
Từ nay, khách đổi trả vé tàu sẽ mất phí thay vì được miễn.
Như giai đoạn 2 năm qua khi có dịch Covid 19.
Quy định mới này tạm thời áp dụng tới hết tháng 5 năm 2022.
Theo đó, với vé cá nhân, người mua vé có nhu cầu đổi phải thực hiện trước 24 tiếng.
So với giờ tàu chạy trở lên, lệ phí là 20.000 đồng một vé.
Với vé tập thể, khi trả vé phải thực hiện trước tối thiểu 24 tiếng so với giờ tàu chạy.
Lệ phí áp dụng là 20% giá vé với khách trả vé trong thời gian dưới 72 tiếng trước giờ tàu chạy.
Và 10% nếu trả trước từ 72 tiếng trở lên.
Bắt đầu từ 19 h ngày hôm nay 18 tháng 3, Hà Nội sẽ chính thức mở cửa trở lại phố đi bộ.
Để thúc đẩy và phát triển du lịch.
Đối với không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận, thời gian hoạt động sẽ bắt đầu.
Từ 19 h ngày thứ sáu đến 24 h ngày chủ nhật hàng tuần.
Đối với các không gian đi bộ còn lại, thời gian hoạt động từ 19 h đến 24 h của 3 ngày cuối tuần.
Lực lượng chức năng sẽ kiểm soát người vào, đảm bảo giãn cách hoạt động trên tuyến phố.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng điểm qua một số thông tin trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Trước tình hình dịch bệnh đã phần nào bớt căng thẳng khi số ca nhiễm COVID-19 giảm trong những ngày gần đây.
Hà Nội đang tính toán để nhanh chóng mở cửa trở lại.
kinh nhận về vấn đề này báo công an nhân dân có bài hà nội với những biện pháp mạnh để mở cửa

Theo đó, Hà Nội đã chủ động lên các phương án để.
đặc biệt là lĩnh vực du lịch bên cạnh thu hút du khách công tác phòng dịch cũng được đẩy mạnh nâng cao hơn trước với nhiều biện pháp
Bên cạnh thu hút du khách, công tác phòng dịch cũng được đẩy mạnh, nâng cao hơn trước với nhiều biện pháp.
Với lĩnh vực giáo dục, không ít địa phương đã chủ động lên các kế hoạch, phương án để học sinh sớm đi học trực tiếp trở lại.
Ở một góc độ khác, báo Thanh Niên ghi nhận, kể từ ngày 15 tháng 3, hoạt động du lịch đã được mở cửa hoàn toàn.
Bao gồm cả du lịch nội địa, đón khách quốc tế, đưa khách đi nước ngoài.
Hà Nội cũng đang khẩn trương xây dựng phương án mở cửa hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Đặc biệt, SEA Games 31 là cơ hội để quảng bá du lịch thủ đô với bạn bè quốc tế.
Cũng về vấn đề này, trong bài Hà Nội mở cửa đón du khách, báo Kinh tế và Đô thị nhận định.
Việt Nam hiện có rất nhiều đối thủ cạnh tranh trong cuộc đua thu hút khách quốc tế quay trở lại châu Á.
Với nhiều biện pháp đã được triển khai một cách tổng thể, cùng với đó là tinh thần chủ động tại một số địa phương.
Kỳ vọng du lịch Việt Nam sẽ sớm phục hồi và phát triển mạnh mẽ.
Không chỉ riêng Hà Nội, nhiều địa phương khác trong cả nước cũng đã sẵn sàng đón khách, ghi nhận của báo Tuổi Trẻ.
Đại diện nhiều hãng kinh doanh dịch vụ du lịch cho biết, ngay sau khi được mở cửa.
Các doanh nghiệp đã khẩn trương liên hệ với các đối tác.
Khôi phục và mở cửa lại các hoạt động dịch vụ tuyến du lịch trước kia.
Các hãng hàng không cũng đã sẵn sàng các phương án để đảm bảo đủ nhu cầu di chuyển của người dân trong nước.
Và du khách quốc tế đến Việt Nam.
Từ góc độ địa phương, nhiều địa phương đã triển khai nhiều biện pháp mở cửa du lịch trở lại.
Cùng với đó là nhiều cách làm mới, đặc sắc để thu hút du khách.
Phối hợp với các cơ quan chức năng quảng bá hình ảnh Việt Nam đầy sức sống.
mới đây chính phủ đề xuất nâng số giờ làm thêm trong một tháng
Số giờ làm thêm trong một tháng của người lao động từ không quá 40 giờ lên không quá 72 giờ.
Và số giờ làm thêm trong một năm của người lao động là không quá 300 giờ.
Được áp dụng cho tất cả các ngành nghề, công việc.
Ghi nhận về vấn đề này, báo Lao động cho biết, theo ý kiến của nhiều doanh nghiệp.
Việc nới trần thời gian làm thêm là một nhu cầu bức thiết trong bối cảnh hiện tại.
Khi doanh nghiệp khôi phục sản xuất trở lại, với lượng công việc nhiều để đảm bảo tiến độ cũng như năng suất.
Việc tăng giờ làm thêm là cần thiết.
Nhiều người lao động cũng đồng tình với đề xuất này bởi sau khi bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Nhu cầu về tăng lương, tăng thu nhập là rất lớn.
Ở một góc độ khác, nhiều ý kiến cho rằng việc nâng giờ làm thêm lên không quá 72 giờ.
Chỉ là giải pháp tạm thời, cần áp dụng trong thời gian ngắn.
Bởi xét về lâu dài, xu thế chung phải kéo số giờ làm việc giảm đi.
Cùng với đó, cần chỉ rõ nhóm ngành nghề nào được làm thêm không quá 72 giờ.
Chứ không thể cao bằng bất kỳ ngành nghề nào.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những nội dung đáng chú ý đã phát sóng.
Trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Ngày 17 tháng 3, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã chuyển cáo trạng.
Sang Tòa án Nhân dân cung cấp truy tố Lê Nguyễn Thúy Vi, sinh năm 1993.
Trú tại tỉnh Tiền Giang và Huỳnh Quốc Đạt, sinh năm một nghìn chín trăm.
trú tại thành phố Hồ Chí Minh về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cùng với tội danh trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã khởi tố bị can và ra lệnh truy nã đối với Lê Thanh Quân.
Khi nào bắt được sẽ xử lý sau.
Trước đó các đối tượng đã bị bắt quả tang khi đang vận chuyển 77 kg ma túy.
Tại phiên chất vấn của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, trả lời câu hỏi.
Tại sao xăng dầu là hàng thiết yếu lại đánh thuế tiêu thụ đặc biệt?
Bộ trưởng Tài chính Hồ Đức Phước cho biết, đây là thuế gián thu.
Nhà sản xuất xăng dầu và nhập khẩu phải nộp.
Theo luật thuế tiêu thụ đặc biệt, việc đánh thuế mặt hàng này.
Cùng một số mặt hàng khác như bia, rượu để người dân sử dụng tiết kiệm xăng dầu.
Mới đây, Chính phủ ký tờ trình báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Xem xét đề xuất giảm thuế môi trường để hạ giá xăng dầu vào tuần tới.
Bộ Y tế đã có công điện gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tiếp tục thanh tra, kiểm tra, tăng cường quản lý về thuốc điều trị COVID-19.
Bên cạnh việc tăng cường tuyên truyền, tập huấn quy định pháp luật.
và hướng dẫn về mua bán sử dụng thuốc điều trị covid mười chín.
Sở Y tế các địa phương phối hợp với các cơ quan liên quan tiến hành lấy mẫu kiểm nghiệm.
Để kiểm tra chất lượng thuốc, triệt để ngăn chặn hành vi buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Trong sản xuất kinh doanh thuốc điều trị covid mười chín.